bản tin mười ba h ba mươi hôm nay có những nội dung đáng chú ý sau đây

bản tin mười năm h ba mươi hôm nay có những nội dung đáng chú ý sau đây
bản tin mười sáu h ba mươi hôm nay có những nội dung đáng chú ý sau đây
bản tin mười bảy h ba mươi hôm nay có những nội dung đáng chú ý sau đây

Các chức danh công an xã, trong đó là gồm có trưởng công an, phó công an xã và công an viên.
Với cái lực lượng này tin tưởng rằng là xuống khi các đồng chí xuống địa bàn.
Thì sẽ làm tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong việc đề ra các biện pháp, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ trương điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã cho thấy hiệu quả ở nhiều địa phương.
Tuy nhiên, để làm tốt công tác này cần có sự phối hợp và đồng thuận.
Của cấp ủy chính quyền địa phương.
Quan tâm tạo điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Hỗ trợ kinh phí cho hoạt động của công an xã.
Phối hợp chặt chẽ với công an cấp huyện.
Quản lý chặt chẽ cán bộ công an chính quy khi điều động đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Bằng nguồn ngân sách của chính phủ cùng sự chung tay giúp đỡ của các doanh nghiệp.
Trong hơn một năm qua, tỉnh Đắk Lắk đã xây mới sửa chữa hàng trăm ngôi nhà đại đoàn kết.
Nhà tình nghĩa tình thương cho các hộ nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng sâu vùng xa trong tỉnh.
Đây là điểm tựa vững chắc để bà con nỗ lực làm ăn vươn lên thoát nghèo bền vững.
Lấy nhau được hơn 13 năm và đã có bốn người con.
Nhưng vợ chồng anh Ilio Adrung và chị Drit Eban.
Ở buôn Ea Mấp, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Vẫn không cất nổi ngôi nhà để ở.
Năm 2017, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Cư Mờ Ga và thị trấn Eapok.
Hỗ trợ 50 triệu đồng.
Các anh em người thân hỗ trợ thêm để gia đình anh xây được ngôi nhà.
Có diện tích rộng 42 m hai khang trang sạch đẹp.
Trước đây tôi thấy rất cực khổ.
Ở trong nhà cổ rách.
Với lại con thì đông.
Tôi rất mừng khi được có nhà nước giúp đỡ cho tôi 50 triệu xây nhà mới.
Đón Tết năm mới.
Tôi cũng thấy rất vui, tôi cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Còn đây là ngôi nhà của vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Tài.
Và chị Nguyễn Thị Thúy Thanh.
Ở tổ dân phố 4 thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga.
Hoàn cảnh của anh Tài, chị Thanh khá đặc biệt.
Cả hai vợ chồng đều bị câm và gặp nhau.
Nên vợ thành chồng ở trường Tình Thương, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ nguồn quỹ vì người nghèo của huyện Cư Mờ Ga.
Và quỹ tàn tật thị trấn Quảng Phú hỗ trợ 50 triệu đồng.
Kết hợp với số tiền hai bên gia đình giúp đỡ.
Anh chị xây dựng được ngôi nhà khang trang trị giá 200 triệu đồng.
Từ ngày chuyển về ở trong ngôi nhà mới khang trang, ấm cúng.
Đến nay anh chị rất vui mừng.
Có thể nói đến nay thì từ tháng 6 năm 2012 đến nay.
Thì đã vận động được là 8 tỷ 7.
Và trong đó thì đã xây được là 403 căn nhà.
Đại đoàn kết thì trong đó kể cả tức là xây mới và sửa chữa.
Gia đình nói chung là rất phấn khởi, vui mừng.
Thấy đã có những sự quan tâm, chia sẻ.
Ngoài cái chính sách chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Thì đây là cái quan tâm chia sẻ của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Cũng như cộng đồng các dân tộc của huyện nhà.
Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk.
từ đầu năm hai nghìn mười bảy
Đến nay, từ nguồn quỹ vì người nghèo của tỉnh.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Cùng các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp và nhân dân.
Đã hỗ trợ xây mới gần 180 nhà.
Và sửa chữa hàng trăm ngôi nhà cho hộ nghèo.
Với tổng kinh phí hơn 4,5 tỷ đồng.
Qua đó đã giúp nhiều hộ nghèo sớm ổn định cuộc sống.
Từng bước vươn lên thoát nghèo.
Số người khuyết tật được hỏi có cảm nhận bị kỳ thị.
Tập trung ở các nhóm người trẻ tuổi, nam giới.
Khiếm thị và đa khuyết tật.
Đồng ý với ý kiến cho rằng bản thân họ là người vô tích sự.
Và 46% tự cho rằng người khuyết tật không nên yêu và lập gia đình.
Đó là những con số được đưa ra trong buổi công bố kết quả nghiên cứu.
Xóa bỏ kỳ thị, quan điểm và đánh giá của người khuyết tật.
Vừa tổ chức tại Hà Nội.
Tại buổi công bố kết quả nghiên cứu.
Bà Kathleen Wacey, giám đốc quốc gia của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
Và các đại biểu cho rằng.
Việc phê chuẩn Công ước về quyền của người khuyết tật.
Là một bước tiến quan trọng.
Nhưng những thay đổi trong luật pháp.
Cần được thực hiện trong cuộc sống hàng ngày của người khuyết tật.
Nhằm tăng cường tiếng nói của người khuyết tật.
Và chống lại kỳ thị ở Việt Nam.
Nghiên cứu sẽ tạo điều kiện cho các tổ chức.
Cá nhân và mạng lưới của người khuyết tật.
Thảo luận và xác định những hình thức kỳ thị.
Đồng thời góp phần xây dựng năng lực của người khuyết tật.
Ngoài ra, nghiên cứu cũng đưa ra những khuyến nghị.
Để các nhà hoạch định chính sách.
Đưa ra những chính sách phù hợp.
Nhằm xóa bỏ kỳ thị đối với người khuyết tật.
Nghiên cứu này thì sẽ giúp đưa ra những cái bằng chứng.
Đưa ra những câu chuyện nó rất là cụ thể.
Để mà thứ nhất là những cái nhóm cộng đồng.
Những người khuyết tật ở những dạng tật khác nhau.
Có thể đưa được cái câu chuyện của mình.
Tới các cái nhà lập pháp.
Để có những chính sách phù hợp hơn.
Tới những người chủ lao động.
Để mà có những cái chính sách phù hợp.
Cũng như là tới những cái công chúng.
Thông qua các kênh khác nhau.
Ví dụ như là.
Qua Facebook, qua báo chí.
Qua truyền hình để cái câu chuyện của người khuyết tật.
Nó đến gần với công chúng hơn.
Và họ hiểu hơn.
Có thể nói mặc dù chiếm.
Một tỷ lệ không nhỏ, nhưng sự kỳ thị.
Mà người khuyết tật gặp phải ở Việt Nam.
Vẫn còn phổ biến và gây ảnh hưởng trực tiếp.
Đến tinh thần cũng như các cơ hội.
Tiếp cận giáo dục, dịch vụ y tế.
Và cơ hội việc làm của người khuyết tật.
Các kỳ thị hay các phân biệt đối xử.
Gắn với người khuyết tật đã được nhiều báo cáo.
Chỉ ra là nguyên nhân gây ra tình trạng nghèo, thiếu.
Cơ hội việc làm và ít được tiếp cận.
Với các dịch vụ y tế, giáo dục.
Của người khuyết tật ở Việt Nam.
Nó một cách toàn diện, nó không chỉ kỳ thị về nhận thức mà còn kỳ thị về cái hệ thống giáo dục.
Hệ thống giáo dục, hệ thống việc làm và vô hình chung là làm mất đi cái cơ hội hòa nhập cộng đồng của người khuyết tật.
Rất là mong muốn là làm thế nào.
Cộng đồng và xã hội.
Họ quan tâm.
Mà họ dành những cái.
Cái nhận thức của mình.
Đúng đắn hơn nữa.
Tạo điều kiện cho.
Cộng đồng người khuyết tật chúng tôi.
Được hòa nhập cộng đồng.
Rất toàn diện.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
Ước tính có khoảng 15% dân số trên thế giới.
Tương đương với hơn 1 tỷ người.
Đang sống với ít nhất một dạng khuyết tật nhất định.
Và trong số những người khuyết tật.
Có gần 200 triệu người tuổi từ 15 trở lên.
Có nhiều khó khăn khi làm một việc cơ bản.
Cũng theo tổ chức này.
Trong năm tới, tỷ lệ người khuyết tật sẽ gia tăng.
Một phần vì dân số thế giới.
Đang lão hóa và vì sự gia tăng.
Của một số bệnh mãn tính.
Vì vậy, vấn đề khuyết tật đã trở thành.
Vấn đề toàn cầu và cần có các nghiên cứu.
Giải pháp đồng bộ.
việc chuyển giao công nghệ kỹ thuật tiên tiến trong khai thác hải sản
việc chuyển giao công nghệ kỹ thuật tiên tiến trong khai thác hải sản
là hướng đi đúng của huyện quỳnh lưu đây cũng là một trong những giải pháp quan trọng

Việc phát hiện luồng cá, phát hiện chướng ngại vật giảm thiệt hại ngư cụ và rủi ro trên biển. Bên.

để nâng cao giá trị khai thác hạn chế rủi ro trên biển

Giỏ ngang, rồi tời thủy lực, một số cái vấn đề.
Chẳng hạn như hầm bảo quản.
Trắng chính thức bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày tại Mỹ. Chuyến thăm lần này của ông Macron.
Được kỳ vọng là nhằm cứu vãn thỏa thuận hạt nhân Iran trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Có thể sẽ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân lịch sử này.
Chuyến thăm của Tổng thống Pháp tới Mỹ chính thức bắt đầu vào ngày hôm nay, nhưng ngay tối qua.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và phu nhân đã dùng cơm thân mật với Tổng thống Mỹ và phu nhân.
Tại một địa điểm mang ý nghĩa biểu tượng rất cao trong quan hệ Pháp Mỹ, đó là ngôi nhà của.
Vị tổng thống đầu tiên George Washington tại Mount Vernon. Trước khi đến Nhà Trắng, Tổng thống Pháp.
Và phu nhân đã đi bộ đến đài tưởng niệm Lincoln và quảng trường Lafayette, nơi được đặt tên theo.
Vị tướng Pháp chiến đấu trong cuộc chiến giành độc lập ở Mỹ. Tổng thống Trump đã đón ông Macron.
Bằng 21 loạt đại bác theo nghi thức cấp nhà nước. Đây là lần đầu tiên Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tiếp một nguyên thủ nước ngoài với nghi lễ của một chuyến viếng thăm cấp nhà nước. Điều này cho thấy.
Paris và Washington muốn chứng tỏ mối quan hệ mật thiết giữa hai đồng minh truyền thống, cho dù.
Đôi bên có nhiều bất đồng. Chuyến thăm của ông Macron diễn ra trong bối cảnh EU đang nỗ lực để.
Cứu vãn thỏa thuận hạt nhân với Iran trước nguy cơ ông Trump sẽ rút khỏi thỏa thuận này nếu ông.
Không ký lệnh trì hoãn trừng phạt nhằm vào Tehran trước ngày 12 tháng 5. Vì thế, chuyến thăm của ông.
Macron được kỳ vọng là sẽ cứu vãn tình hình. Các ngoại trưởng của nhóm 7 nền công nghiệp phát triển.
Nhất thế giới G7 vừa đạt được quan điểm thống nhất về vấn đề hạt nhân Triều Tiên tại hội nghị.
Ngoại trưởng và an ninh G7 đang diễn ra ở thành phố Toronto.
Theo tuyên bố của Phó Thư ký báo chí Bộ Ngoại giao Nhật Bản, ông Toshihide Ando.
Vấn đề hạt nhân Triều Tiên là một trong những ưu tiên hàng đầu của các ngoại trưởng G7 và các.
Bên nhất trí sẽ duy trì sức ép tối đa đối với Bình Nhưỡng trong vấn đề phi hạt nhân hóa.
Ngoài ra, các ngoại trưởng G7 cũng khẳng định không bao giờ chấp nhận một Triều Tiên sở hữu.
Vũ khí hạt nhân, đồng thời bày tỏ quan ngại về việc nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Tuyên bố ngừng thử nghiệm hạt nhân, tên lửa đạn đạo và tháo dỡ các thiết bị tại một cơ sở hạt nhân ở.
Phía Bắc chứ không cam kết phi hạt nhân hóa. Cũng bên lề hội nghị, phát biểu với báo giới.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson cho biết cộng đồng quốc tế nên tiếp tục hy vọng.
Song cũng cần thận trọng trước những tuyên bố của Bình Nhưỡng.
Nguy cơ sử dụng vũ khí hạt nhân đang ngày càng gia tăng và điều này tiềm ẩn nhiều hiểm.
Họa đối với thế giới. Liên Hợp Quốc vừa đưa ra cảnh báo này tại phiên khai mạc hội nghị.
Chuẩn bị cho hội nghị hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT tại Geneva, Thụy Sĩ.
Phát biểu tại phiên khai mạc hội nghị trù bị chuẩn bị cho hội nghị hiệp ước không phổ biến vũ.
Khí hạt nhân NPT tại Geneva, Thụy Sĩ, đại diện cấp cao Liên Hợp Quốc Izumi Nakamitsu khẳng định thế.
Giới đang đối mặt với những thách thức tương tự như vào thời điểm trước khi hiệp ước về không.
Phổ biến vũ khí hạt nhân ra đời. Bà nhấn mạnh chính các chương trình hiện đại hóa hạt nhân của.
Các nước sở hữu vũ khí hạt nhân là nguyên nhân dẫn tới một cuộc chạy đua vũ trang mới.
Quan chức Liên Hợp Quốc lưu ý một thực tế là cho tới gần đây, tất cả các cường quốc hạt nhân.
Thế giới vẫn đang tiến hành các cuộc đàm phán liên tục về kiểm soát vũ khí và giải trừ quân bị.
Tuy nhiên, nguy cơ sử dụng vũ khí hạt nhân đang ngày càng lớn và không thể đảo chiều xu thế này.
Thế giới sẽ quay trở lại thời kỳ không có một cơ chế kiểm soát rõ ràng các kho vũ khí hạt nhân.
Văn phòng Thủ tướng Anh vừa ra thông báo cho biết nước Anh sẽ không ở lại Liên minh thuế.
Quan châu Âu hiện nay, cũng như sẽ không gia nhập một liên minh thuế quan mới với EU trong giai đoạn.
Hậu Brexit. Thông báo của văn phòng Thủ tướng Anh cho biết London tin rằng đề xuất của nước.
Anh về thỏa thuận thương mại với EU trong tương lai có thể giúp tránh khả năng phải thiết lập.
Đường biên giới cứng với Ireland, cũng như tạo điều kiện cho các hoạt động.
Trao đổi thương mại diễn ra thuận lợi. Thông báo của văn phòng Thủ tướng Anh được đưa ra.
Sau khi hồi tuần trước, Thượng viện nước này đã bác dự luật rời Liên minh thuế quan EU do không đồng.
Ý đề xuất của chính phủ liên quan đến vấn đề liên minh thuế quan Anh EU giai đoạn hậu Brexit. Như.
Vậy, dự luật này sẽ được trả về Hạ viện cân nhắc có chấp thuận những sửa đổi như Thượng viện yêu.
Cầu hay không. Trong trường hợp câu trả lời là không, các hạ nghị sĩ Anh sẽ xem xét thảo luận lại vấn đề.
Anh và Mỹ vừa có những động thái nhằm vào tập đoàn ZTE, một trong những nhà sản xuất thiết bị.
Viễn thông lớn nhất của Trung Quốc khi không cho doanh nghiệp này mua linh kiện thiết bị từ các.
Công ty của Mỹ và ngăn chặn hoàn toàn mọi hoạt động kinh doanh của ZTE trên lãnh thổ Anh.
Bộ Thương mại Mỹ tuyên bố cấm các công ty nước ngoài bán linh kiện cho tập đoàn ZTE của Trung.
Quốc trong vòng 7 năm. Điều này đồng nghĩa với việc ZTE sẽ không thể tiếp tục nhập các linh kiện.
Từ Mỹ để lắp đặt trong các sản phẩm của mình. Các chuyên gia cho rằng động thái trên của Mỹ có.
Thể gây thiệt hại lớn cho ZTE bởi các công ty Mỹ được cho là cung cấp khoảng 25-30% linh kiện được.
Sử dụng trong thiết bị của ZTE. Lệnh cấm được đưa ra sau khi giới chức Mỹ phát hiện ZTE đã gian dối.
Trong việc thi hành án phạt mà tòa án liên bang tại Texas đưa ra hồi tháng 3 năm 2017 sau khi.
Kết luận công ty này xuất khẩu bất hợp pháp các hàng hóa của Mỹ cho Iran, vi phạm các biện pháp.
Trừng phạt của Mỹ. Cổ phiếu của ZTE tại thị trường Hồng Kông và Thâm Quyến của Trung Quốc hiện đang bị tạm ngừng giao dịch.
Vào lúc 13 h 30 phút hôm qua theo giờ địa phương, tức 0 h 30 phút sáng nay theo giờ Hà Nội.
Một chiếc xe tải đã lao vào những người đi bộ ở thành phố Toronto của Canada.
Khiến ít nhất 10 người chết và 15 người bị thương. Cảnh sát Toronto đã bắt giữ một đối tượng tình nghi.
Và đề nghị các nhân chứng cung cấp thêm thông tin, đồng thời điều tra khả năng đây là một vụ khủng bố.
Cảnh sát cho biết một chiếc xe tải trắng loại nhỏ chạy với tốc độ khoảng 70 km trên giờ đã lao.
Thẳng vào dòng người đi bộ đông đúc trên tuyến phố trung tâm Yonge ở khu vực North York thuộc thành phố.
Toronto của Canada, làm ít nhất 10 người thiệt mạng và 15 người bị thương, trong đó có nhiều trường hợp.
Nguy kịch. Chiếc xe lập tức bị thu giữ trong khi đối tượng lái xe bị bắt giam. Công tác điều tra đang.
Được các cơ quan an ninh phối hợp tiến hành. Đài CBC của Canada đưa tin nghi phạm gây ra vụ đâm xe là.
Một người đàn ông 25 tuổi có tên Alex Minassian.
Các nguồn tin thực thi luật pháp của Mỹ cho rằng vụ đâm xe ở Toronto rõ ràng là một hành động cố ý.
Theo Bộ trưởng An toàn Công cộng Canada, vẫn còn quá sớm để có thể kết luận vụ việc là do khủng bố.
Và giới chức Canada cũng không nâng mức báo động khủng bố. Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gửi.
Lời chia buồn sâu sắc tới các nạn nhân và thân nhân của họ, đồng thời cho biết sẽ sớm thông báo.
Kết quả điều tra trong vài giờ tới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.